Thời gian gần đây, dịch vụ vận tải hành khách theo hình thức sử dụng phần mềm Uber được phổ biến rộng rãi, nhất là tại các thành phố lớn.
Việc ứng dụng phần mềm trong kết nối giữa người dùng với lái xe đã mang lại nhiều tiện ích.
Tuy nhiên, việc doanh nghiệp sử dụng phần mềm này không đúng quy định đã làm mất đi sự cạnh tranh lành mạnh trong thị trường vận tải hành khách đối với loại xe không quá 9 chỗ ngồi, đặc biệt là liên quan đến sự an toàn của khách đi xe.
Chỉ cần tải phần mềm ứng dụng taxi Uber về máy và thao tác rất đơn giản, bạn có thể gọi được một chiếc xe hợp đồng theo hình thức taxi và ở đây đã hiện sẵn giá tiền phải trả cho nơi bạn cần đến.
Chống nha anh nhá. À, đây xe đang ở đấy đây. À, biển số bao nhiêu nha anh nhỉ? Đọc lại giúp em với. 84713 nhá. 84713. Chỉ ít phút sau, xe đã đến nơi bạn cần đón.
Chiếc xe này dùng hình thức thanh toán điện tử, không dùng phù hiệu.

Kinh doanh vận tải sử dụng phần mềm ứng dụng của Uber chưa được phép dùng hợp đồng điện tử và đối với người lái xe tham gia dịch vụ này cần phải có hợp đồng bằng giấy theo đúng quy định hiện hành.
Như vậy rõ ràng đây là một hình thức vận tải chưa được pháp luật công nhận.
Với những phần mềm mà khi Bộ Giao thông Vận tải chưa cho phép ứng dụng cái hợp đồng đó là hợp đồng điện tử thì cái phần mềm đó có thể ứng dụng lên những cái xe hợp đồng đó nhưng chỉ để dùng để kết nối.
Còn khi kết nối xong giữa hành khách và.
Đơn vị kinh doanh vận tải vẫn phải ký kết với nhau một cái hợp đồng văn bản bằng giấy có đầy đủ nội dung.
Việc làm đó để góp phần đảm bảo quyền lợi hợp pháp của người hành khách đi xe cũng như để đảm bảo cái quyền và trách nhiệm của đơn vị cung cấp kinh doanh vận tải.
Trong Nghị định 46 về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông vận tải đường bộ hiện nay đã quy định rất rõ những cái mức xử phạt rất nặng đối với người điều khiển phương tiện, đối với đơn vị kinh doanh vận tải khi vi phạm những cái điều kiện đó.
Và đương nhiên còn một cái sai phạm nữa cũng phải nêu tới, đó là nếu như chúng ta đưa cái phần mềm ứng dụng này vào những đơn vị kinh doanh vận tải không đủ điều kiện, không được Sở Giao thông Vận tải cấp giấy phép, hoặc đưa vào những cái hộ cá thể nhưng không có giấy phép kinh doanh vận tải và cái xe đấy không được cấp phù hiệu, thì như vậy là cũng chưa đúng với cái quy định.
Theo Nghị định 46, Luật Giao thông Đường bộ năm 2008 quy định sẽ phạt tiền từ 1 tới 2 triệu đồng đối với người điều khiển xe vận tải chuyển khách theo hợp đồng nhưng. Du lịch vận chuyển hành khách theo hợp đồng không có hoặc không đảm bảo an toàn thì ra rất là
Không mang theo hợp đồng vận chuyển hoặc có hợp đồng vận chuyển nhưng không đúng theo quy định và mức phạt từ 3 tới 5 triệu đồng đối với hành vi điều khiển xe chở khách hàng không có hoặc không gắn phù hiệu, hoặc có nhưng đã hết giá trị sử dụng, hoặc sử dụng phù hiệu không do cơ quan có thẩm quyền cấp.